Thưa quý vị và các bạn, sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự lễ khởi công Bệnh viện Quốc tế Trung ương Huế 2.
Cùng dự lễ khởi công có đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bệnh viện Quốc tế Trung ương Huế khánh thành từ năm 2014, là cơ sở y tế đạt chuẩn quốc tế đầu tiên tại Việt Nam ở bệnh viện công lập.
Tận dụng thế mạnh của Bệnh viện Trung ương Huế và bề dày 130 năm kinh nghiệm, nhân lực y tế chất lượng cao, cơ sở hạ tầng hiện đại, đồng bộ, cơ sở đào tạo và thực hành chuyên nghiệp.
Các nghiên cứu khoa học mang tính thực tiễn gắn liền với triển khai kỹ thuật cao.
Bệnh viện Trung ương Huế đã phát triển cân bằng giữa chất lượng dịch vụ cao cấp với lĩnh vực mũi nhọn, đạt tỷ lệ cao về sự hài lòng của người bệnh với thương hiệu cả nước.
Bệnh viện đã tạo ra mô hình mới trong khám chữa bệnh, mô hình đầu tư công thành công của nhà nước trong lĩnh vực y tế.
Dự án Bệnh viện Quốc tế Trung ương Huế 2 có tổng vốn đầu tư gần 300 tỷ đồng phần xây dựng và gần 100 tỷ đồng phần trang thiết bị y tế.
Công trình có tổng diện tích sàn xây dựng 21.000 m2 với đầy đủ hệ thống trang thiết bị y tế hiện đại.
Công trình gồm các phòng mổ hybrid, hệ thống xét nghiệm full automation, hệ thống chuẩn đoán hình ảnh hoàn chỉnh PACS, LIS, HIS, kết hợp hạ tầng kỹ thuật đồng bộ, đáp ứng khả năng tiếp nhận thêm 300 giường bệnh đạt tiêu chuẩn quốc tế 5 sao.
Tiến độ từ khi khởi công xây dựng hoàn thành dự kiến là 700 ngày.